Vâng, có thể thấy vụ cháy tại ngõ 29 Khương Hạ, phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội đã gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Và ngay từ khi xảy ra cháy, lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Tổ chức phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhằm giảm thiểu thấp nhất hậu quả của vụ cháy gây ra.
Nhận được tin báo, hàng chục xe cứu hỏa và hơn trăm cảnh sát có mặt tại hiện trường để dập lửa, tìm kiếm người mắc kẹt trong vụ cháy.
Sự có mặt kịp thời của lực lượng chức năng đã nhận được sự ghi nhận của người dân.

Chung là từ tầng 1 đến tầng 7, tầng 8 là nó cháy không có gì một cái lò. Các chiến sĩ nào như là mặt đen lụi hết.
Lực lượng chức năng là đến rất kịp thời và hô hào các anh em, nhiệm vụ của bạn nào vào bạn đấy rất là nhanh.
Hết đội này đến đội kia liên tục luôn, hôm qua hiện phải đến 6 7.
Đội phòng cháy chữa cháy của các quận chứ không phải riêng quận Thanh Xuân, cả thành phố cũng về.
Đồng chí là vào nhà thế nhanh chóng luôn, khẩn trương, không có lề mề, đi rất nhanh.
Quá tốt tuyệt vời luôn.
Đấy, dân là nhờ lực lượng đấy là chính mà, quá tuyệt vời.
Ngõ nhỏ, địa điểm cháy nằm sâu nên công tác triển khai phương án chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Nhìn những hình ảnh này cũng thấy được sự chạy đua với thời gian của lực lượng cứu hộ nhằm đưa các nạn nhân ra khỏi đám cháy.
Ngoài ra, nhiều người dân cũng đã hỗ trợ công tác cứu hộ, cứu nạn.
Em có 15 tình nguyện viên hỗ trợ trực tiếp tại hiện trường.
Từ đêm hôm qua. Theo con số thống kê thì.
Tại vì là cũng chưa thể thống kê hết được cái con số để vài chục.
Có những bé hiểu chuyện khi đưa các cháu ra ngoài.
Cháu đều bảo là.
Chú ơi, chú cứu mẹ cháu trước đi, cháu không làm sao cả.
Cháu không bị làm sao đâu.
Chú cứu mẹ cháu đi.
Thì em lần đầu tiên gặp trường hợp mà vụ cháy mà.
Thảm khốc như này.
Thế là chờ em ở đứng kia, thế là chờ một lúc.
Nói chung là.
Mình kiểu như dân ấy cũng sợ vào người ta không cho vào.
Em chờ thoáng người. Em.
May cứu được gần chục người.
Nỗ lực hơn 6 tiếng đồng hồ, đám cháy đã được khống chế.
Sáng nay ngày 13 tháng 9, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Và Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Cùng đại diện Bộ Công an đã có mặt tại hiện trường.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ hỏa hoạn.
Hiện tại lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường.
Để tổ chức khám nghiệm và điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Những con số về thiệt hại vẫn đang được thống kê.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị và các bạn vào các bản tin tiếp theo.